Lâm, Thanh Hóa hiện là nơi quản lý giáo dục và cải tạo cho gần 4.000 phạm nhân.
Cũng như mọi năm, Tết Đinh Dậu này, những phạm nhân được chia sẻ những tình thương đặc biệt.
Chuẩn bị một cái Tết đầm ấm cho phạm nhân cũng là cách mà những cán bộ quản giáo cảm hóa, khơi dậy lòng hướng thiện.
Có những đồng chí còn trích những cái phần tiền của mình để giúp phạm nhân và tổ chức cho phạm nhân vui xuân đón Tết.
Thậm chí ăn Tết tất niên trước khi ăn tiêu chuẩn chế độ 5 ngày của phạm nhân.
Có thể nói thông qua các cái phong trào đấy thì lá lành đùm lá rách, phạm nhân giúp nhau, cán bộ giúp phạm nhân.
Có thể nói nhiều phạm nhân hết sức là yên tâm và phấn khởi.
Mỗi một cái Tết trôi qua, quãng thời gian cải tạo của mỗi phạm nhân lại được rút ngắn.
Họ, những phạm nhân chỉ mong ước một điều duy nhất trong thời khắc đầu năm mới.
Đó chính là đến ngày được trở về với xã hội.